Thưa quý vị, để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới gần bờ và mưa lớn.
Văn phòng Bộ Công an vừa có công điện gửi Giám đốc Công an các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa.
Nội dung công điện nêu rõ sáng ngày 17 tháng 10, vùng áp thấp trên vùng biển quần đảo Hoàng Sa đã mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Hồi 10 giờ ngày 17 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 15,5 độ Vĩ Bắc, 110,7 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 150 km về phía tây nam với sức gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo đến 10 giờ ngày 18 tháng 10, áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão với sức gió cấp 8 giật cấp 10.
Thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Văn phòng Bộ Công an đề nghị công an các đơn vị địa phương khẩn trương triển khai một số nhiệm vụ sau.
Tiếp tục thực hiện nghiêm công điện số 10 ngày 12 tháng 10 năm 2023 của Bộ Công an.
Về chủ động ứng phó mưa lũ tại khu vực miền Trung.
Theo dõi chặt chẽ tình hình diễn biến áp thấp nhiệt đới, mưa lớn.
Để chủ động triển khai các công tác ứng phó của lực lượng công an nhân dân.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, đảm bảo quân số, sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ.
Bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai.
Dù đã có các biện pháp như là dùng dọ đá, bao tải cát và cọc tre để ngăn chặn sóng biển xâm lấn vào đất liền.
Thế nhưng người dân sống tại vùng ven biển tỉnh Quảng Nam lại đang tiếp tục đối mặt với tình trạng sạt lở.
Đặc biệt, hai điểm sạt lở lớn diễn ra tại ven biển thành phố Hội An và huyện Duy Xuyên.
Đang trực tiếp đe dọa đến hàng chục hộ dân.
Bờ biển khối phố Thịnh Mỹ, phường Cẩm An, thành phố Hội An là điểm sạt lở nặng nhất.
Gia đình ông Trần Đê đã vay mượn 600 triệu đồng để xây kè bằng bao cát.
Để ngăn chặn sóng biển xâm thực cuốn trôi nhà cửa.
Chỉ 4 ngày qua, sóng biển đã cuốn trôi lượng lớn đất nằm.
Nhìn những gì đang diễn ra, ông Đê cũng đành bất lực và tính toán sơ tán đến nhà người thân.
Theo người dân địa phương, tình trạng sạt lở tại đây xảy ra từ một năm nay.
Và tiếp tục diễn biến rất nhanh và phức tạp.
Trong đó đã có nhà của người dân bị cuốn trôi xuống biển. Kè cái bờ này là cho dân họ có còn đất thì ở. Nếu mà không kè ngùa cứng thì thôi, còn lắng lắng biển thiên nhiên còn lắng vô nữa.
Cũng trong tình trạng sạt lở tương tự, bờ biển thuộc xã Duy Hải, huyện Duy Xuyên.
Đang uy hiếp đến cuộc sống của 56 hộ dân.
Chính quyền địa phương đã di dời 45 hộ dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Lỡ nguồn cái nhà nó ở vô là dân chúng tôi là bỏ tiền ra tự.
Cày cái nó.
Trước tình hình sạt lở diễn ra nghiêm trọng kéo dài 1 km tại xã Duy Hải.
Huyện Duy Xuyên và kéo dài 300 m tại phường Cẩm An, thành phố Hội An.
Chính quyền địa phương đã lên phương án sơ tán dân.
Và tiến hành kè tạm bằng rọ đá và bao cát để bảo vệ bờ biển.
Tình huống khẩn cấp địa phương sẽ chủ động.
Theo phương châm 4 tại chỗ.
Việc mà tổ chức sơ tán người cũng như là bảo vệ tài sản của dân.
Ở những hộ có nguy cơ thì chắc chắn một điều là cái việc đó là sẽ chủ động thực hiện.
Những năm qua, bờ biển Cửa Đại, thành phố Hội An.
Luôn trong tình trạng xói lở xâm thực.
Tình trạng này càng nghiêm trọng hơn khi bước vào mùa mưa bão.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã thống nhất đầu tư khẩn cấp dự án kè chống xói lở.
Bờ biển Cửa Đại với hơn 210 tỷ đồng, kéo dài 2 km bờ biển.
Tuy nhiên dự án này vẫn chưa được triển khai.
Người dân vẫn thấp thỏm mỗi khi mùa mưa bão đến gần.
Sau thời gian xét xử và nghị án.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tiến hành tuyên án.
Đối với Vũ Liên Oanh, cựu giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Quảng Ninh.
Cùng 16 đồng phạm liên quan tới vụ án vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Bị cáo Vũ Liên Oanh bị tuyên phạt 15 năm tù cho hai tội danh.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ.
Bị cáo Hoàng Thị Thúy Nga, Chủ tịch Hội đồng sáng lập Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Tập đoàn Hành trình Thành công mới NSG Group lĩnh tổng cộng 40 năm tù.
Cho ba lần xét xử tại ba địa phương.
Ngoài ra, 12 bị cáo khác bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng với mức án từ 24 tháng tù treo đến 4 năm tù giam.
Một tụ điểm đánh bạc với hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
thuộc địa bàn giã trung hiệp
Xã Trung Hiếu, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long vừa bị các lực lượng.
Thuộc công an tỉnh Vĩnh Long triệt phá vào sáng nay.
Tại hiện trường, tổ công tác bắt quả tang nhóm 12 người là nam giới.
Đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Lực lượng đã tạm giữ tăng vật gồm 4 con gà, tổng cộng số tiền 30 triệu đồng.
Cùng các tăng vật khác có liên quan.
Một tụ điểm đánh bạc với hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Thuộc địa bàn xã Trung Hiếu, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bị các lực lượng thuộc công an tỉnh Vĩnh Long triệt phá vào sáng nay.
Tại hiện trường, tổ công tác bắt quả tang nhóm 12 người là nam giới.
Đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Lực lượng đã tạm giữ tăng vật gồm 4 con gà, tổng cộng số tiền 30 triệu đồng.
Cùng các tăng vật khác có liên quan.
Hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có công điện 970 CDTTG.
Về việc tổ chức tìm kiếm cứu nạn các ngư dân trên hai tàu cá bị chìm.
Tại khu vực đảo Song Tử Tây.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các bộ trưởng, chủ tịch ubnd các tỉnh thành phố khu vực miền Trung.
Tập trung huy động tối đa các lực lượng, phương tiện, khẩn trương.
Triển khai nhanh nhất các biện pháp tìm kiếm, cứu nạn, cứu hộ các ngư dân mất tích.
Ubnd các tỉnh thành phố khu vực miền Trung rà soát các phương tiện vận tải biển.
Đang neo đậu và hoạt động ở khu vực vùng biển nêu trên, kịp thời huy động.
Tham gia tìm kiếm cứu nạn các ngư dân, các lực lượng tham gia tìm kiếm cứu nạn.
Phải đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người và phương tiện. Tính đến nay, tổng số người.
Đã cứu được là 79 người, hiện còn 12 người mất tích và 3 người tử vong.
Liên quan đến vụ sập ta luy trên đường Hoàng Hoa Thám, phường 10, thành phố Đà Lạt.
làm hai người chết và 5 người bị thương xảy ra vào rạng sáng ngày 29 tháng 6 vừa qua.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố đối với ba cán bộ liên quan.
Về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ba cán bộ bị khởi tố gồm Mạc Phương Hải, Trần Quốc Hà, Võ Khánh Toàn.
Các bị can bị khởi tố nhưng cho tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú để phục vụ công tác điều tra.
Ba người là cán bộ trực thuộc phòng quản lý đô thị thành phố Đà Lạt và công chức địa chính.
Của Ủy ban nhân dân phường 10 thành phố Đà Lạt. Cả ba đã có hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Kiểm tra.
Nhưng không phát hiện vi phạm, đình chỉ thi công, dẫn tới xảy ra sự cố sập ta luy nghiêm trọng.
Chiều nay, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bắc Ninh đang phối hợp với công an thành phố Bắc Ninh.
Điều tra và truy bắt nghi phạm sát hại người phụ nữ tại cửa hàng thời trang trên phố Trần Hưng Đạo, thành phố Bắc Ninh.
Trước đó vào khoảng 14 h 50 phút ngày 17 tháng 10, tại cửa hàng thời trang ở đường Trần Hưng Đạo.
Nam thanh niên dùng dao đâm nhiều nhát vào người phụ nữ.
Khiến nạn nhân tử vong tại chỗ. Sau khi gây án, nghi phạm rời khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, Công an thành phố Bắc Ninh phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Bắc Ninh.
Khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân và tổ chức truy bắt nghi phạm.
Tòa án nhân dân tỉnh Bình Dương vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với 5 người bị cáo buộc bán đất ảo chiếm đoạt hơn 160 tỷ đồng.
Đây là vụ án gây xôn xao dư luận, được người dân quan tâm liên quan đến công ty cổ phần thương mại dịch vụ.
Xây dựng Đầu tư và Phát triển Địa ốc Bình Dương Cityland, gọi tắt là công ty Bình Dương Cityland.
Vụ án được cơ quan điều tra khởi tố vào tháng 2 năm 2020 với hơn 500 bị hại và số tiền lừa đảo hơn 160 tỷ đồng.
Trong vụ án này, Hùng là người đứng đầu công ty Bình Dương Cityland.
Các bị cáo còn lại là người góp vốn cổ phần để thành lập công ty.
Và giữ các vị trí quan trọng trong công ty này.
Từ tháng 5 năm 2018 đến tháng 11 năm 2019, các bị cáo đã thành lập công ty mua thửa đất có mục đích sử dụng là đất nông nghiệp.
Tự làm dự án xin phép các cơ quan có thẩm quyền cấp phép làm dự án đất ở, nhà ở nhưng không được chấp thuận.
Hùng và các đồng phạm đã tự ý phân lô 6 khu đất nông nghiệp và tự đặt tên thành 6 dự án khác nhau.
Nhóm này đã tung tin các dự án đã được cấp phép, các lô đất có đầy đủ pháp lý, đủ điều kiện chuyển nhượng.
Năm 2020, sau nhiều lần hứa hẹn nhưng Hùng và các bị cáo không bàn giao đất như cam kết.
Nên hàng trăm người dân đã tố cáo hành vi lừa đảo của nhóm này.